100 tỷ đồng. Đối với 39 bị cáo thì có 3 bị cáo bị tạm giam, 36 bị cáo được tại ngoại. Cũng trong sáng nay, tại Tòa Nhân dân tỉnh Bình Thuận, Tòa Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại thành phố Phan Thiết.
Vụ án nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận bởi có liên quan tới hai bị cáo là Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch UBND thành phố Phan Thiết và Trần Hoàng Khôi, nguyên Phó Chủ tịch UBND thành phố Phan Thiết.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 năm 2016 đến tháng 12 năm 2018, hai bị cáo Đỗ Ngọc Điệp và Trần Hoàng Khôi.
Ký quyết định cho phép chuyển mục đích sử dụng đất trái với kế hoạch sử dụng đất hàng năm đã được Ubnd tỉnh Bình Thuận phê duyệt.
Việc chuyển đổi liên quan tới 132 thửa đất với tổng diện tích hơn 170.000 m2, làm phá vỡ quy hoạch, xâm hại trực tiếp đến trật tự quản lý đất đai đô thị trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Làm giảm hiệu lực quản lý nhà nước và lòng tin của nhân dân đối với công tác quản lý đất đai, đô thị tại địa phương.
Tại phiên tòa phúc thẩm vào sáng nay 12 tháng 1, hai bị cáo đều thừa nhận hành vi sai phạm của mình trong việc thiếu trách nhiệm, tin tưởng vào sự tham mưu của cấp dưới.
Dẫn đến việc ký cho chuyển đổi mục đích sử dụng từ đất trồng cây lâu năm lên đất ở đô thị không đúng theo quy định của pháp luật.
Hội đồng xét xử cũng đã xem xét các tình tiết giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Tuy nhiên, qua xem xét các tình tiết của vụ án, Hội đồng xét xử của Tòa nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên giữ nguyên bản án sơ thẩm của Tòa nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Theo đó xử phạt Trần Hoàng Khôi, nguyên Phó Chủ tịch UBND thành phố Phan Thiết 4 năm tù giam, Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch UBND thành phố Phan Thiết 24 tháng tù cho hưởng án treo.
Lực lượng cảnh sát hình sự và cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Phước vừa bất ngờ đột kích vào 5 địa điểm.

Tiếp đó tại 4 địa điểm khác gồm nhà của các đối tượng Nguyễn Thị Thúy Hiền, Nguyễn Thị Hồng Vân, Nguyễn Thị Thanh Thủy, Nguyễn Thị Hà.
Lực lượng công an đã thu giữ được nhiều tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc và hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Được biết, nạn nhân của nhóm đối tượng này lên đến hàng trăm người.
Ai là nạn nhân của nhóm đối tượng này, hãy liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Phước để được hỗ trợ giúp đỡ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Lưu Công Tuấn và Lê Văn Tuyên cùng chú huyện Kim Bảng vừa bị công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam tạm giữ hình sự để điều tra.
Trước đó, Công an huyện Kim Bảng nhận được tin báo của công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển xây dựng Việt Nam Kiến Hưng.
Địa chỉ ở khu công nghiệp Đồng Văn 4, xã Đại Cương, huyện Kim Bảng về việc bị kẻ gian đột nhập lấy trộm 440 cây sắt phi 14.
Có tổng trọng lượng hơn 6 tấn.
Giá gần 100 triệu đồng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng điều tra làm rõ và truy bắt được hai đối tượng Lưu Công Tuấn và Lê Văn Tuyên là thủ phạm gây ra vụ trộm trên.
Qua đấu tranh, Tuấn khai nhận là bảo vệ của công ty trên, lợi dụng sơ hở trong việc trông coi tài sản của công ty.
Nên đã móc nối với Tuyên thuê xe cầu lấy trộm sắt của công ty.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với 5 đối tượng về các hành vi cướp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Ngọc Hoàn, 39 tuổi, Phạm Vũ Huy, 23 tuổi, Ngô Văn Quyết, Phùng Văn Tuấn, Đặng Trần Hưng đều 22 tuổi, cùng trú tại Hà Nội.
Theo tài liệu của cơ quan công an, Hoàn và Quyết đã cùng nhau gây ra 4 vụ cướp tài sản của lái xe ôm công nghệ với thủ đoạn là thuê xe ôm.
Sau đó mượn điện thoại lái xe gọi điện để lấy mật khẩu.
Các đối tượng kia mang theo dùi cui điện và dao gấp chờ địa điểm đón để đe dọa lái xe và cướp đi điện thoại.
Qua đấu tranh mở rộng, Quyết còn khai nhận với thủ đoạn trên, Quyết và Phùng Văn Tuấn đã gây ra 17 vụ cướp giật tài sản của các lái xe ôm công nghệ.
Quá trình triệu tập Tuấn khi đang lẩn trốn ở nhà của Phạm Vũ Huy, tại đây cơ quan công an phát hiện trong nhà Huy có 2,345 gam ma túy methamphetamine.
Huy khai nhận đây là ma túy của Đặng Trần Hưng mua về sử dụng và nhờ cất giữ.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng để xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Vào ngày hôm qua, không khí lạnh tăng cường, đoạn đèo Ô Quý Hổ thuộc địa phận Lai Châu đi thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đã xảy ra hiện tượng mặt đường bị đóng băng, trơn trượt.
Khiến cho các phương tiện tham gia giao thông không thể di chuyển, gây ách tắc giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 4D, đoạn từ km 85 500, km 89 thuộc địa phận bản Chu Va 12, xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Ngay từ lúc 3 giờ sáng ngày 11 tháng 1, băng giá phủ kín trên mặt đường khiến cho các phương tiện tham gia giao thông không thể di chuyển do trơn trượt.
Hiện có trên 50 xe tải, xe khách, xe ô tô con không lưu thông được.
Trước tình hình trên, lực lượng giao thông đã phân luồng, lắp biển hướng dẫn và nhắc nhở người dân, các lái xe.
Đi theo quốc lộ 32.
Tại tỉnh Hà Giang, nhiều tuyến đường sương mù dày đặc, điển hình như đoạn đường qua địa phận xã Quyết Tiến.
Hay như ở điểm dừng chân Cổng Trời, thị trấn Tam Sơn, huyện Quản Bạ.
Sương mù xuất hiện nhiều từ 15 giờ hôm trước đến khoảng 9 giờ sáng ngày hôm sau.
Lực lượng chức năng đã phải bố trí phân luồng, ngăn đường chờ sương mù tan mới cho xe đi qua để hạn chế nguy cơ tai nạn.
Vâng, không chỉ gây ảnh hưởng đến giao thông mà diễn biến bất lợi này của thời tiết còn khiến cho người dân ở vùng cao Lào Cai khá lo lắng.
Mặc dù đã chủ động các biện pháp để phòng chống, tuy nhiên ảnh hưởng đến đời sống cũng như là thiệt hại đến sản xuất là khó tránh khỏi.
Đã nhiều ngày nay, mọi thứ xung quanh khu vực gia đình ông Tô Đình Quý đều đóng băng hết.
Mấy mầm hoa và một số loại cây cảnh phục vụ cho thị trường Tết đều đông cứng.
Theo ông Quý, khi ấm lên.
Băng tuyết tan ra thì cây cối cũng héo úa rồi chết, thiệt hại ngay trước mắt mà không thể làm gì. Số cây mà chú đã ươm kia thì coi là hỏng hết rồi. Những hạt đấy để ươm những các loại hoa mà nó để làm cảnh rồi thì cho họ khách quan họ ngắm đấy, thì coi là tuyết nó xuống là coi là hỏng hết rồi.
Đây là của chú đây là đấy, nó đóng băng trắng xóa thế cơ mà. Có một số cái đào để bán, thế nhưng mà tuyết nó phủ cái này thì cũng không bán được nữa. Bởi vì nó phủ kín rồi, thì cho nên là cái đụ của nó là bị hỏng hết là không bán được nữa. Đây cũng là thiệt hại đầu tiên trong đợt rét năm nay của gia đình anh Giàng A Chớ.
Do quá lạnh, một con nghé đã bị chết.
Bây giờ anh Chớ phải chở đi tìm chỗ bán với mong muốn được đồng nào hay đồng ấy. Con trâu tôi con nghé.
Nhưng mà nó bị chúng tôi cũng đã được bên cán bộ tư vấn cho cách chăm sóc rồi. Nhưng.
Mà nó lại rét quá thì nó cũng chết.
Hôm nay là nó trên xe với tỉ nó mưa tuyết to quá, cũng chăm sóc tốt cho nó lắm rồi nhưng mà nó cũng bị chết.
Bây giờ thì mình chở đi tìm chỗ bán xem được đồng nào thì hay đồng đấy.
Băng tuyết được dự báo vẫn còn tiếp tục xảy ra trong những ngày tới.
Cùng với đó là những thiệt hại cho người dân đã bắt đầu xảy ra.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại, ngành chức năng tỉnh Lào Cai khuyến cáo người dân.
Cần tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống rét cho người.
Vật nuôi và cây trồng.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết để có biện pháp phù hợp.
Đặc biệt là vào thời điểm băng tuyết tan, trâu bò dễ bị cước chân, chết rét.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kính thưa quý vị, cơ quan điều tra công an tp Hcm cho biết vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển Viện Kiểm sát đề nghị truy tố ông Tất Thành Cang tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí vì gây thiệt hại 157 tỷ đồng.
Theo kết luận điều tra, từ ngày 5 tháng 2 năm 2016 đến ngày 7 tháng 1 năm 2017.
Ông Tất Thành Cang với vai trò là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm.
Chịu trách nhiệm chỉ đạo giám sát việc thực hiện dự toán ngân sách.
Thực hiện quyết định chủ trương đầu tư các dự án, các công trình.
Chương trình đầu tư phát triển của Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Cang biết rõ việc phát hành cổ phần phải thực hiện đấu giá, thẩm định giá theo quy định.
Nhưng không chỉ đạo văn phòng thành ủy, người đại diện vốn có ý kiến về việc đấu giá thẩm định.
Mà vào ngày 16 tháng 5 năm 2017, Vận có bút phê đồng ý vào tờ trình số 1144.
Với giá phát hành cổ phần đã được xác định là 40.000 đồng mỗi cổ phần cho cổ đông chiến lược.
Hành vi của ông Cang đã đủ yếu tố cấu thành của tội danh đề nghị truy tố.
Kết luận điều tra chỉ ra ông Tất Thành Cang phải chịu trách nhiệm với thiệt hại 157 tỷ đồng.
Của Văn phòng Thành ủy Tp hcm, tương ứng tỷ lệ sở hữu vốn 16,7%.
Tại công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Kính thưa quý vị, mới đây Ban Chỉ huy quân sự thành phố Hà Tiên, Kiên Giang cho biết.
Hiện tại là đang tiếp nhận và tổ chức cách ly phòng dịch Covid-19 đối với 429 người.
Nhập cảnh từ Campuchia qua cửa khẩu quốc tế Hà Tiên và thời gian cách ly là 14 ngày.
Dự kiến là gần ngày Tết Nguyên đán thì số lượng người nhập cảnh sẽ càng tăng cao.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi một
Đến nay, thành phố Hà Tiên đã tổ chức tiếp nhận và hiện đang cách ly 429 người dân nhập cảnh.
Về nước qua cơ khẩu quốc tế Hà Tiên. Riêng trong ngày 11 tháng 1 đã tiếp nhận cách ly.
Người dân về nước. Vào thời điểm trước, mỗi ngày, khu cách ly tập trung tiếp nhận khoảng.
Từ 3 đến 5 người. Tết Nguyên đán gần kề, mỗi ngày nơi đây tiếp nhận từ 30 đến 50 người.
Cao điểm có khi tiếp nhận gần 100 người mỗi ngày. Để tiếp nhận cách ly người dân về nước.
Ban chỉ huy quân sự thành phố đã huy động tối đa các lực lượng và phương tiện vật chất.
Cho khu cách ly. Hiện thành phố Hà Tiên đang tổ chức cách ly tập trung tại khu cách ly số 1.
Và đã cho hoạt động trở lại khu cách ly tập trung kho ngoại quan với sức chứa khoảng
người dân, nâng tổng số sức chứa lên khoảng 800 người dân nhằm đáp ứng việc.
Người dân trở về nước tăng cao trong thời gian tới.
Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc tỉnh Đồng Tháp vừa cho biết đã làm các thủ tục xuất viện.
Và chuyển bệnh nhân số 1452 về khu cách ly tập trung tại phòng khám đa khoa.
Quân dân y Dòng Găng, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Để tiếp tục cách ly tập trung theo quy định sau khi nữ bệnh nhân này có kết quả.
Là âm tính lần 3 với virus SARS-CoV-2.
Trước đó, nữ bệnh nhân số 1452, 31 tuổi, có địa chỉ tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Là trường hợp từ Myanmar nhập cảnh trái phép qua biên giới tại tỉnh An Giang.
Vào ngày 24 tháng 12 năm 2020 cùng bệnh nhân 1400.
Sau đó về tỉnh Đồng Tháp. Kết quả xét nghiệm ngày 27 tháng 12 năm 2020.
Tại viện Pasteur tp hcm, bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nên đã được chuyển đến cách ly điều trị tại bệnh viện đa khoa Sa Đéc.
Sau thời gian điều trị đến nay, nữ bệnh nhân này đã ba lần âm tính với covid mười chín.
Nên được xuất viện theo quy định.
Được biết, tính từ đầu mùa dịch Covid-19 đến nay, Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc.
Tỉnh Đồng Tháp đã tiếp nhận và điều trị cho 24 bệnh nhân nhiễm Covid 19.
Tất cả đều được điều trị thành công và đã xuất viện.
Sáng nay ngày 12 tháng 1, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức.
Lễ công bố ra mắt phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và việc thành lập phòng này sẽ góp phần nâng cao hiệu quả triệt phá.
Xử lý các loại tội phạm công nghệ.
Đồng thời thì đây cũng là kênh phát hiện, ngăn chặn và xử lý các thế lực phản động.
Thù địch, lợi dụng không gian mạng để chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp hcm.
Có 4 đội tham mưu nghiệp vụ chuyên môn.
mươi chín đồng chí là lãnh đạo chỉ huy và cán bộ chiến sĩ thuộc công an thành phố.
Phòng gồm có một trưởng phòng, ba phó trưởng phòng và bốn đội với các đội trưởng, đội phó.
Khi đi vào thực hiện nhiệm vụ, phòng có vai trò chống hacker giữ bảo mật.
Ngăn chặn và diệt các phần mềm gián điệp trên không gian mạng cho các đơn vị sở ban ngành.
Thuộc Ủy ban Nhân dân tp Hcm và đảm bảo an ninh ở nhiều lĩnh vực khác.
Tham mưu cho cấp ủy Đảng, chính quyền, tham mưu cho các cấp lãnh đạo.
Trong cái việc mà triển khai các biện pháp bịt kín các sơ hở để ngăn chặn.
Phòng ngừa những cái hoạt động mà xâm phạm an ninh trật tự trên môi trường mạng.
Thứ hai thì chúng tôi là cũng có chức năng trực tiếp chiến đấu, phòng ngừa.
Phát hiện và xử lý những đối tượng vi phạm ở trên mạng từ.
Từ việc là vi phạm trên.
Lĩnh vực an ninh về tội phạm thì các loại tội phạm từ kinh tế.
Rồi từ hình sự, cờ bạc, giấy tờ giả, rồi buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng nhái.
Rồi cái tệ nạn xã hội cũng triệt để lợi dụng trên này.
Để hoạt động thì chúng tôi cũng có nhiệm vụ đấu tranh các loại này.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thành Phong.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết.
Việc thành lập phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an thành phố sẽ góp phần tăng cường hơn nữa công tác quản lý nhà nước về an ninh mạng.
Nhất là phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn, điều tra hành vi vi phạm pháp luật, tội phạm mạng.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao xâm phạm an ninh trật tự an toàn xã hội.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân trên địa bàn thành phố.
Phòng ra mắt trong thời điểm này cũng là bước đi quan trọng.
Thể hiện rõ quyết tâm bảo vệ thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng. Bao giờ cũng thế, các cái thế lực thù địch, các cái đối tượng chống.
phòng ra mắt trong thời điểm này cũng là bước đi quan trọng
Kích động, gây rối trên môi trường mạng, phá hoại cái đại hội.
Cho nên là cái nhiệm vụ này chúng tôi cũng là xác định trước mắt.
Ngay sau khi thành lập này thì chúng tôi cũng bắt tay vào phối hợp các đơn vị và thực hiện ngay cái nhiệm vụ này.
Theo Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Việc thành lập phòng PA 05 đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác đấu tranh với tội phạm trong tình hình mới.
Là mốc son đánh dấu sự phát triển trong tiến trình xây dựng lực lượng công an ngày càng vững mạnh.
Tiến lên chính quy tinh nhuệ.
Và từng bước hiện đại. Để phát huy vai trò về hiệu quả cao thời gian tới.
Phòng PA 05 sẽ tăng cường phối hợp chặt chẽ với các sở ban ngành.
Để nâng cao công tác tuyên truyền nhận thức trong cán bộ đảng viên nhân dân.
Về âm mưu phương thức thủ đoạn của tội phạm công nghệ cao hoạt động trên không gian mạng.
Kính thưa quý vị, nhân dịp 75 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên bầu ra Quốc hội Việt Nam.
Ngày 6 tháng 1 năm 1900.
Ngày 6 tháng 1 năm 2021, sáng nay ngày 12 tháng 1, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức họp mặt các thế hệ đại biểu Quốc hội của thành phố.
Trong suốt 75 năm qua, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh từ khóa 6 đến nay.
Luôn thể hiện tinh thần trách nhiệm, không ngừng đổi mới phương thức hoạt động.
Không phụ lòng tin yêu tín nhiệm của đồng bào cử tri thành phố.
Và sự quan tâm của thành ủy, Đảng bộ thành phố.
Dấu ấn trong nhiệm kỳ qua của đoàn đại biểu Quốc hội tp hcm.
Là cùng với chính quyền thành phố kiến nghị.
Đề xuất những chính sách quan trọng cho sự phát triển của thành phố. Mỗi đại biểu đã phát huy cái vai trò của mình, trong cái vị trí công.
trong nhiệm kỳ quốc hội quá mười bốn đoàn đại biểu quốc hội tp hcm
Triển phía đông của thành phố. Trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức 112 hội nghị, hội thảo.
Lấy ý kiến xây dựng luật, tổ chức 347 cuộc tiếp xúc cử tri.
Tổ chức 32 nội dung giám sát, khảo sát, tổ chức 185 buổi tiếp công dân.
Thực hiện tiếp nhận, chuyển vào đôn đốc cơ quan chức năng.
Giải quyết hơn 4 đơn thư khiếu nại tố cáo.
Bên cạnh những đóng góp tích cực thì đại biểu Quốc hội thành phố.
Vẫn còn những trăn trở.
Một số cái kiến nghị của cử tri, của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Chuyển đến các cái cơ quan hay là một số cái kiến nghị gửi đến các cái bộ ngành trung ương.
Chúng tôi cũng nhận được cái câu trả lời, tuy nhiên cũng còn nhiều cái nội dung.
Vẫn còn là trong cái quá trình xem xét rồi sẽ kiến nghị có cái chính sách để giải quyết.
Nên là có một số vấn đề của người dân hiện nay.
Mặc dù là Đoàn thấy rằng là đó, cái nhu cầu nguyện vọng đó là chính đáng.
Hợp pháp nhưng mà vẫn chưa có được cái kết quả cuối cùng.
Nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14 đã gần kết thúc và giờ đây thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có được nghị quyết về chính quyền đô thị.
Nhiều kỳ vọng thành phố sẽ thực hiện tốt mô hình này.
Tạo bước phát triển mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực.
Trong đó có sự đóng góp quan trọng của đại biểu Quốc hội thành phố.
Làm tốt chức năng của người đại diện cho ý chí nguyện vọng của nhân dân.
Chính cái kỷ niệm 75 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên này.
Là một cái sự lưu lại những cái ý nghĩa về cái sự kế thừa và phát triển.
Của 14 khóa Quốc hội vừa qua.
Và tôi tin tưởng rằng với sự phát triển đó, kế thừa và phát triển.
Thì chúng ta sẽ đi đến một cái quốc hội là.
Mà coi là của dân, do dân, vì dân thật sự ngày càng phát triển.
Vậy thì cái người đại biểu Quốc hội phải mạnh mẽ, thấu hiểu lòng dân.
Chính sức mạnh của nhân dân là sẽ góp phần vào sự phát triển.
Của tâm huyết của đại biểu Quốc hội.
Tôi cũng mong muốn rằng là các vị đại biểu Quốc hội của khóa 15.
Sẽ làm thật tốt cái vai trò của mình.
Thực sự là cái cầu nối gắn bó giữa cử tri với Quốc hội.
Dịp này, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tặng huy hiệu thành phố Hồ Chí Minh cho 26 cá nhân.
Và bằng khen cho ba cá nhân là đại biểu Quốc hội đã có nhiều đóng góp cho thành phố.
Lãnh đạo thành ủy mong muốn đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Dưới sự lãnh đạo của thành ủy sẽ tiếp tục đổi mới mạnh mẽ hơn nữa.
Để nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động.
Hoàn thành tốt hơn chức trách nhiệm vụ theo luật định.
Xứng đáng là đại biểu của nhân dân thành phố.